Cùng với thế giới, Việt Nam cũng đã trải qua một đêm Giáng sinh ấm áp và đáng nhớ.
Đêm Giáng sinh, không khí tại nhà thờ Chánh Tòa, các giáo xứ khu vực trung tâm thành phố Đà Nẵng rộn ràng.
Bởi dòng người đổ về từ nhiều ngả.
Người dân và du khách hòa chung trong sắc màu của cây thông Noel, đèn trang trí rực rỡ trên thành phố Đà Nẵng.
Cùng chào đón một mùa Giáng sinh an lành hạnh phúc.
Theo thông tin từ Sở Du lịch thành phố Đà Nẵng, trong dịp Noel 2018 và Tết Dương lịch 2019.
Tổng lượng khách nước ngoài đến tham quan du lịch tại Đà Nẵng dự kiến đạt hơn 90 lượt khách.
Tăng 12,2% so với cùng thời điểm năm trước.
Lượng khách đến thành phố Đà Nẵng tăng là do kỳ nghỉ lễ Noel và năm mới là mùa du lịch cao điểm của khách quốc tế.
đối với các thị trường Mỹ, Úc, Trung Quốc, Nhật Bản, Hàn Quốc.
Ngoài ra trong năm 2018, nhiều khách sạn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng đi vào hoạt động.
Và tổ chức các hoạt động chào đón Noel và năm mới đã thu hút lượng lớn du khách đến tham quan lưu trú trên địa.